Còn cái đề án, khi mà cái đề án được thông qua thì huyện sẽ bố trí sắp xếp lại toàn bộ hệ thống giáo dục của huyện nhà.
Còn nếu còn vị trí thì huyện sẽ tiếp tục xin các cái chỉ tiêu để mà tiếp tục xét tuyển hoặc là thi tuyển theo quy định.
Còn nếu không có vị trí thì cũng phải chấm dứt hợp đồng theo quy định của pháp luật.
Bởi vì theo cái nghị quyết số 19 của Trung ương, rồi nghị quyết số 39, rồi các cái chương trình của huyện nhà thì.
Thì bây giờ không có vị trí thì bây giờ có giữ mãi lại thì cũng phải có một cái định hướng cho giáo viên để tính toán lâu dài trong cái việc sau này.
Cách đây vài tháng, anh Lê Thanh Lượng còn là giáo viên dạy tin học của trường trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ nằm trên địa bàn huyện Krông Pắc.
Giờ đây, khi bị Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định chấm dứt hợp đồng giảng dạy, không còn thu nhập.
Anh lại phải quay về với nương rẫy để.
Kiếm kế sinh nhai.
Chi phí bây giờ mình nuôi hai con nhỏ là nó đã 5 triệu rồi, là một tháng.
Mà cái chưa tính tới cái chuyện tiền chi tiêu của gia đình nữa. Bạn sẽ nhìn mình đấy.
Ban ngày thì đi làm như thế này, tối về sẽ mệt mỏi và khi đó cái chuyện chuyên môn nó không có chuyên sâu được nữa.
Và cái tâm với nghề nó sẽ bị lung lay.
Trường hợp của anh Lượng vẫn còn may mắn.
Bởi gia đình còn có một chút nương rẫy để mưu sinh.
Cùng cảnh ngộ bị cắt hợp đồng như anh, không ít thầy cô giáo đã phải bỏ xứ ra đi.
Người về Sài Gòn, Bình Dương làm công nhân. Cứ tưới
Người xuôi Đà Nẵng để xin chân phục vụ quán nhậu.
Không cam chịu cảnh mất việc, một số giáo viên của huyện Krông Pắc đã khởi kiện nhà trường.
Nơi mình giảng dạy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Ông Park, người đã ký quyết định tuyển dụng họ.
Những người khởi kiện trường này đều được Ủy ban nhân dân huyện ký quyết định tiếp nhận về dạy.
Tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Minh Khai, nằm ở xã Krông Búk, huyện Krông Pắc.
Tuy nhiên, đến ngày 20 tháng 1 năm 2017, trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Minh Khai.
Mời 5 giáo viên dạy hợp đồng nói trên và 17 giáo viên hợp đồng khác lên ký lại hợp đồng thời vụ.
Từ tháng 2 đến tháng 7 năm 2017 với mức lương là 1.500.000 đồng một tháng một người.
Trừ đi 32,5% tổng lương để đóng các loại bảo hiểm.
Mỗi người chỉ còn nhận được 1.002.500 đồng.
Em đã không đồng ý vì mức lương này nó dưới cả mức lương cơ sở.
Đồng thời hợp đồng mới là chỉ từ tháng 2 đến tháng 5 năm 2017.
Em có thông báo với nhà trường nếu trường hợp nhà trường không có khả năng chi trả lương.
Thì nhà trường có quyền đơn phương chấm dứt hợp đồng.
Hoặc thanh lý hợp đồng theo đúng quy định của Bộ luật Lao động.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Lữ Đình Tính, Chánh án Tòa án Nhân dân.
Huyện Krông Pắc cho biết, Tòa án Nhân dân huyện đã chuyển hồ sơ vụ kiện này.
Cho công an huyện điều tra vì xét thấy có dấu hiệu tội phạm.
Cái giáo viên của trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Minh Khai á.
Đang khởi kiện ra tòa mà kiện trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Minh Khai.
Thì Ủy ban nhân dân huyện cũng sẽ phối hợp với tòa án cùng với trường.
Để mà theo cái đơn kiện đó.
Còn cái việc mà phán quyết thì vẫn là tòa án phán quyết thôi.
Không biết vì lý do gì mà từ năm.
từ năm hai nghìn mười một đến năm hai nghìn mười sáu
Qua ba đời Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc.
Gồm các ông Trần Ngọc Thanh, Nguyễn Sĩ Kỷ và Y Xuân Bia.
Đã đặt bút ký quyết định tuyển dụng dư thừa hơn 500 giáo viên.
Và 80 nhân viên các trường học từ mầm non đến trung học cơ sở.
Để rồi lại xóa hợp đồng như không có gì liên quan.
Bất chấp cuộc sống của họ có ra sao.
Và cũng liên quan đến chuyện dư thừa giáo viên ở huyện Krông Pắc.
Công an huyện này đã khởi.
Vụ án, khởi tố bị can đối với ông Huỳnh B.
Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Ngô Mây, xã Vụ Bổn.
Vi nhận 300 triệu đồng để chạy hợp đồng tuyển dụng cho giáo viên.
Thưa quý vị và các bạn, một năm học mới đã chính thức bắt đầu.
Hàng vạn giáo viên cả nước đang háo hức chuẩn bị hành trang tri thức.
Để lên lớp với các em học trò thân yêu.
Nhưng với 550 thầy cô của huyện Krong Pak vừa bị cắt hợp đồng.
Thì tương lai không biết đi về đâu.
chuyên mục của huyện crong park
Điều tra qua thư khán giả ngày hôm nay đến đây là hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.